Tây Nguyên đang bước vào cao điểm mùa khô, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra cháy rừng rất cao.
Tại Lâm Đồng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh vừa chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường công tác phòng cháy.
Chữa cháy rừng trên địa bàn toàn tỉnh.
Lâm Đồng là địa phương có độ che phủ rừng đứng thứ hai tại khu vực Tây Nguyên.
Với diện tích rừng hơn 532 ha.
Bước vào cao điểm mùa khô, tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng rất cao.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các hạt kiểm lâm, đơn vị chủ rừng và những hộ được giao khoán.
Quản lý bảo vệ rừng, đẩy mạnh quy chế phối hợp với chính quyền cơ sở.
Tăng cường thực hiện các giải pháp quyết liệt trong quản lý, bảo vệ rừng.
Tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát và giám sát chặt chẽ công tác đốt dọn thực bì.
Đề cao tinh thần trách nhiệm của lực lượng quản lý rừng địa bàn, tổ chức túc trực.
Canh gác, thực hiện phương châm 4 tại chỗ, đồng thời chủ động về lực lượng và phương tiện.
Sẵn sàng ứng cứu khi xảy ra cháy rừng.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm tới nay, trên địa bàn Lâm Đồng đã xảy ra 3 vụ cháy rừng.
Gây thiệt hại khoảng 3,9 hectare.